Theo tính toán của Bộ Công Thương, với giá thành phẩm xăng dầu thế giới trong những ngày gần đây có xu hướng giảm.
Tuy nhiên, để bù vào mức lỗ của giá bán lẻ so với giá cơ sở, giá xăng dầu trong nước có thể sẽ tăng nhẹ trong lần điều chỉnh này.
Cụ thể giá xăng bán lẻ có thể tăng từ 100 đến 300 đồng một lít.
Mặt hàng dầu hỏa và dầu diesel cũng có thể tăng nhẹ khoảng 50 đồng một lít tùy vào sự điều chỉnh của quỹ bình ổn.
Nguyên nhân của đợt tăng giá lần này được cho là các doanh nghiệp đầu mối xăng dầu vẫn đang chịu mức lỗ khoảng 300 đồng một lít so với giá cơ sở.
Trong khi đó, giá xăng thế giới đang có xu hướng giảm, vì vậy giá xăng hôm nay có thể sẽ tăng nhẹ để bù vào mức lỗ của bán lẻ so với giá cơ sở.